Thưa quý vị, theo bản tin trưa ngày 8 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 76 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một ca nhập cảnh đã cách ly ngay, 75 ca trong nước, riêng Bắc Giang là 55 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh là 10 ca, Bắc Ninh 4 ca, Lạng Sơn 5 ca, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh 1 ca.
Trong đó 74 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Việt Nam hiện có 9.103 bệnh nhân covid mười chín.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo ca tử vong số 54 là bệnh nhân nam 51 tuổi ở Hưng Yên.
Có tiền sử viêm gan nhiễm độc và theo dõi do thuốc nam sơ gan điều trị nhiều đợt.